Nhân kỷ niệm 40 năm ngày thành lập lực lượng thanh niên xung phong thành phố Hồ Chí Minh.
28 tháng 3 năm 1976, 28 tháng 3 năm 2000.
Và tối ngày hôm qua đã diễn ra chương trình nghệ thuật với chủ đề.
Mãi xanh màu áo thanh niên xung phong.
Đến dự có Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cách đây tròn 40 năm, vào ngày 28 tháng 3 năm 1900.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập các đội thanh niên xung phong.
Đi khai hoang, phục hóa ở những vùng đất khó khăn.
Xây dựng những khu kinh tế mới, làm giàu cho quê hương đất nước.
Nhiều đội hình thanh niên xung phong còn tham gia công tác bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc.
Làm nghĩa vụ quốc tế bằng cả trái tim và tình yêu quê hương đất nước.
Trải qua 40 năm xây dựng và phát triển.
Lực lượng thanh niên xung phong Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã luôn gương cao lá cờ truyền thống, xuất sắc hoàn thành những nhiệm vụ.
Mà các thế hệ lãnh đạo thành phố tin tưởng giao phó.
Xứng đáng với truyền thống hào hùng của tuổi trẻ và lực lượng thanh niên xung phong Việt Nam.
Trong giai đoạn hiện nay, lực lượng thanh niên xung phong đã có thêm nhiều nhiệm vụ mới.
Như các hoạt động công ích, hoạt động hỗ trợ thanh niên cai nghiện tái hòa nhập cộng đồng.
Để ghi nhận những thành tích đã đạt được của lực lượng thanh niên xung phong Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã trao tặng huân chương độc lập hạng ba.
Lần thứ hai cho lực lượng thanh niên xung phong Thành phố Hồ Chí Minh.